Sáng ngày 22 tháng 8, nhân dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị.
Về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đoàn đại biểu điển hình tiên tiến tiêu biểu Công an Nhân dân đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong giờ phút trang nghiêm và xúc động, đoàn đại biểu điển hình tiên tiến tiêu biểu Công an Nhân dân.
Đã báo cáo với bác những thành tích, kết quả của lực lượng công an nhân dân.
Trong học tập và làm theo tấm gương, đạo đức, phong cách của Bác.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng thành kính.
Lòng biết ơn vô hạn với Bác Hồ, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng thời xin hứa tuyệt đối trung thành với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Kiên định mục tiêu lý tưởng xã hội chủ nghĩa mà Tổ quốc, Đảng và nhân dân ta đã lựa chọn.
Nêu cao bản lĩnh chính trị, tinh thần cảnh giác cách mạng, sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vì nền an ninh trật tự của Tổ quốc, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.